Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, trưa nay theo giờ địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Bắc Kinh đến thăm tỉnh Chiết Giang.
Tháp tùng Tổng Bí thư đi thăm Chiết Giang có trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Tống Đào.
Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng cùng nhiều cán bộ Trung Quốc khác.
Ngay sau khi đến Chiết Giang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tham quan phố cổ Hà Phương, thưởng thức trà Long Tỉnh.
Tổng Bí thư đã trò chuyện, trao đổi với người dân nơi đây về truyền thống văn hóa địa phương.
Thăm hỏi về cuộc sống và phương thức, hiệu quả kinh doanh dịch vụ của người dân và thương buôn.
Nhân dịp Tết Đinh Dậu sắp đến, Tổng Bí thư cũng gửi lời chúc mừng năm mới.
Chúc người dân đón Tết vui tươi lành mạnh, chúc năm mới an khang thịnh vượng, hạnh phúc và thành công.
Tiếp đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đi du thuyền trên Tây Hồ.
Một trong năm hồ được bình bầu và cho là đẹp nhất Trung Quốc trên các tiêu chí về thiên nhiên.
Vẻ đẹp môi trường, sự đa dạng và tính độc đáo về văn hóa.
Cảnh quan văn hóa Tây Hồ đã được UNESCO đưa vào danh sách di sản văn hóa thế giới năm 2000.
Chiều cùng ngày, tại nhà khách Tây Hồ, thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Hạ Bảo Long.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Nhân dân Đại tỉnh Chiết Giang.